Trong những ngày tình nguyện tại các bệnh viện dã chiến tp hcm.
Đội ngũ văn nghệ sĩ còn mở ra một sân khấu giả chiến.
Đem đến món quà tinh thần cho lực lượng tuyến đầu và các bệnh nhân.
Tối 25 tháng 7, phần trình diễn của nghệ sĩ saxophone Trần Mạnh Tuấn.
Giữa bệnh viện dã chiến đặt tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Để lại ấn tượng cho khán giả theo dõi.
Trần Mạnh Tuấn thể hiện những ca khúc về tình yêu quê hương.
Như Quê Hương, Về Quê, Diễm Xưa, Còn Tuổi Nào Cho Em.
Trong ánh đèn điện thoại ủng hộ từ các phòng điều trị.
Đây là sân khấu giải trí do nhóm nghệ sĩ tình nguyện khởi xướng.
Sau khi hoàn thành công việc hỗ trợ.
Thì những bài ca, tiếng đàn, tiếng saxophone được gửi đến.
Như lời động viên để tất cả vượt qua khó khăn dịch bệnh.
Chỉ riêng cái bệnh viện dã chiến số 6 và số 7 thôi và số 8 ở đây thôi đã là mười mấy ngàn bệnh nhân rồi. Và khi mà biểu diễn trong một cái không gian như thế này thì thực sự là nó vỡ òa cảm xúc. Rất là xúc động và rất là vui sướng khi mà ngày hôm nay có một chút âm nhạc để mà gửi đến động viên cho các bác sĩ, các quân nhân cũng như các bệnh nhân ở đây.
Mong mọi người sẽ mau khỏe và mau được về nhà.
Khi bắt đầu biểu diễn thì chính cái tình cảm háo hức mà.
Bà con đã dành cho các đội tình nguyện viên nghệ sĩ.
Có thể nói là đây là một cái buổi biểu diễn mà không thể nào quên được.